Thưa quý vị, đêm qua bão Goni đã vượt qua khu vực miền Trung của Philippines và đi vào Biển Đông.
trở thành cơn bão số 10 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Khi vào Biển Đông, cường độ của bão số 10 đã giảm xuống còn cấp 8.
Và đến 16 giờ chiều nay, nó chỉ còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Hướng di chuyển của bão chủ yếu sẽ là theo hướng Tây và đến 16 giờ chiều ngày 4 tháng 11.
Vị trí tâm bão sẽ cách Quảng Nam khoảng 210 km, cách Quảng Ngãi và Bình Định khoảng 170 km.
Cách Phú Yên khoảng 190 km.
Dự báo rạng sáng mùng 5 tháng 11, bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Goni, trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Sẽ là từ vĩ tuyến 13 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Cụ thể, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến 7, giật cấp 8.
Riêng vùng biển phía đông có gió mạnh cấp 8 đến cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, giật cấp 13, biển động rất mạnh.
Kèm theo đó là tình trạng mưa bão nên tầm nhìn xa thấp chỉ từ 2 đến 4 km.
Trên đất liền, hôm nay lại có thêm một khối không khí lạnh mới ảnh hưởng đến nước ta.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ trời nhiều mây hơn, vùng phía Nam của đồng bằng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội sẽ có thêm tình trạng mưa nhỏ.
Mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở vùng núi và Trung Du giảm xuống chỉ còn từ 16 đến 18 độ.
Vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ từ 18 đến 20 độ.
Sang ngày mai nhờ nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, miền Bắc giảm mưa.
Trời khô ráo nhưng nhiệt độ sẽ không cao, duy trì trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên trời cũng chuyển mây và có mưa rải rác với lượng từ 3 cho đến 5 mm.
Nền nhiệt ngày mai ở đây duy trì trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Còn ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận, đêm có mưa vài nơi.
Ngày trời tạnh ráo. Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ dao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Lui xuống phía Nam, trong đêm nay và ngày mai ở Tây Nguyên có mưa vài nơi.
Còn Nam Bộ, mưa sẽ rải rác về chiều và tối.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.